Vọng tinh thần của mình sẽ truyền lửa cho đôi chân của các cầu thủ để có thể tạo nên điều bất ngờ.
Tối nay lễ khai mạc World Cup sẽ diễn ra và lúc này những khâu chuẩn bị cuối cùng đã hoàn tất.
Buổi lễ sẽ diễn ra trong sân vận động Luzhniki với sự góp mặt của 500 nghệ sĩ.
Ca sĩ nhạc pop nổi tiếng nước Anh Robbie Williams cùng với giọng nữ cao Aida Garifullina.
Nước chủ nhà Nga, bên cạnh những ngôi sao nổi tiếng khác như ca sĩ Jennifer Lopez hay DJ Pitbull sẽ tạo nên những tiết mục ấn tượng.
Bên ngoài Quảng trường Đỏ là một đêm hội ca nhạc cũng được diễn ra song song để khán giả có thể hòa chung vào bầu không khí cuồng nhiệt.
Lễ khai mạc sẽ diễn ra từ 20 giờ đến 21 giờ 30. Ngay sau đó là trận đấu giữa đội tuyển Nga và đội tuyển Ả Rập Xê Út trong khuôn khổ bảng A.

Để điều đó xảy ra. Sau khi bình tĩnh lại, Achilles tỏ ra lưỡng lự. Chú mất khá nhiều thời gian để chọn lựa ăn bên nào.
Có vẻ như theo Achilles, đây sẽ là một trận đấu giằng co.
nhưng cuối cùng đội tuyển nga sẽ tạo nên những tiết mục ấn tượng
Nhưng cuối cùng, đội tuyển Nga của chú vẫn sẽ giành chiến thắng. Một dự đoán làm hài lòng tất cả.
Một ngày sau khi trở thành tân huấn luyện viên trưởng của câu lạc bộ Real Madrid, ông Lopetegui đã bị Liên đoàn bóng đá Tây Ban Nha sa thải ngay trước thềm World Cup khởi tranh.
Đây có thể coi là điều hiếm có trong lịch sử giải đấu lớn nhất hành tinh này.
Tôi có mặt ở đây đại diện cho Liên đoàn bóng đá Hoàng gia Tây Ban Nha thông báo rằng chúng tôi buộc phải sa thải huấn luyện viên trưởng. Fútbol para comunicaros que nos hemos visto obligados a prescindir.
Chúng tôi sẽ ghi nhớ những điều tốt đẹp mà ông ấy đã làm được với đội tuyển. Nếu đội tuyển thi đấu tốt tại World Cup lần này thì đó là công lao chính của ông ấy.
Một lời thông báo khá lịch thiệp, nhưng có lẽ ẩn sau đó là cả một nỗi bực tức lớn của một hội đồng.
Việc thương thảo hợp đồng với Real Madrid là hợp lệ.
Chẳng có vấn đề gì cả.
Nhưng Liên đoàn bóng đá Tây Ban Nha không hề biết gì về điều này.
Chúng tôi chỉ được biết 5 phút trước khi có thông cáo báo chí.
Chúng tôi làm điều này để gửi đi một thông điệp rõ ràng cho toàn bộ nhân viên của liên đoàn.
Mọi thứ phải đến nước này thực sự là một điều đáng tiếc.
Vậy là ông Lopetegui sẽ trở về nhà.
Có lẽ là ông sẽ đến ngay đại bản doanh của Real Madrid để làm việc.
Còn đội tuyển Tây Ban Nha thì bắt đầu hành trình World Cup mà không có huấn luyện viên.
Tờ Daily Mail của nước Anh giật tít, đội tuyển Tây Ban Nha.
Đang trong cuộc nội chiến.